Dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2020.
Tại buổi họp, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã thông tin cho báo chí.
Về việc hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần hai được tổ chức tại Hà Nội là một cơ hội tuyệt vời đối với Việt Nam.
Trên nhiều phương diện và có thể khẳng định với vai trò chủ nhà, chúng ta đã đạt được nhiều kết quả lớn sau hội nghị này.
Mặc dù thời gian chuẩn bị cho hội nghị rất ngắn.
Vai trò chủ nhà đã thể hiện vai trò vị thế ngày càng được nâng cao của Việt Nam trên trường quốc tế.
Với tư cách là một quốc gia có trách nhiệm, ngày càng phát huy vai trò hòa giải, dẫn dắt các mối quan hệ quốc tế.
Và đang đóng góp tích cực cho hòa bình khu vực và thế giới.
Chúng ta đã tổ chức thành công một sự kiện chính trị đối ngoại có ý nghĩa quan trọng hàng đầu của Việt Nam trong năm 2015.
Về việc phối hợp của Bộ Công Thương với trang thương mại điện tử Amazon.
Nhằm thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về đổi mới công tác xúc tiến thương mại.
Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết.
Việc này Bộ Công Thương đã thực hiện ký kết với Amazon để hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam.
Trong đó, ưu tiên doanh nghiệp nhỏ và vừa tiếp cận thị trường thế giới thông qua trang amazon com.
Đây là biện pháp hết sức hữu hiệu thông qua doanh nghiệp lớn.
Mang lại hiệu quả cao cho doanh nghiệp Việt Nam với chi phí hợp lý.
Cục Xúc tiến Thương mại cũng đã phối hợp với Amazon để tổ chức những cái hội thảo.
Ở tại Thành phố Hồ Chí Minh, ở tại Hà Nội và một số các cái địa phương để giới thiệu về cái chương trình này.
Và cũng thông qua đó thì các cái chuyên gia của Amazon thì cũng đã giới thiệu đến các doanh nghiệp Việt Nam.
Các cái kỹ năng và cũng như là cách thức để tiếp cận và để giới thiệu các hàng hóa của mình.
Nhưng trước hết là cũng phải nâng cao được cái chất lượng hàng hóa của mình.
Để có thể giới thiệu và sau đó thì có thể bán được.
Cho các cái khách hàng trên cái địa bàn trên toàn cầu.
Liên quan đến câu hỏi thứ hai về xuất hiện tình trạng hàng hóa nước ngoài.
Đội lốt hàng Việt Nam để xuất khẩu sang các nước khác.
Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết, đúng là có thực trạng này, không những là xuất khẩu.
Mà còn đội lốt hàng Việt Nam để bán ngay tại thị trường Việt Nam.
Bộ Công Thương sẽ phối hợp với Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Bộ Tài chính.
Ngăn hai chiều, cả chiều trong nước và từ nước ngoài vào Việt Nam.
Nhân dịp này, Thứ trưởng cũng kêu gọi một số doanh nghiệp Việt Nam.
Đang tiến hành hoặc có dự định làm việc như vậy thì hết sức cân nhắc.
Vì quyền lợi chung của cả cộng đồng doanh nghiệp.
Cũng như ảnh hưởng đến hình ảnh Việt Nam trên thị trường thế giới.